Hai người tử vong gồm một người đàn ông và một trẻ em được phát hiện tại khu vực tòa nhà Sarina 1.
Ở khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tp Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường để điều tra vì nghi ngờ đây là một vụ án mạng.
Và theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng nay, bảo vệ của tòa nhà Sarina 1 đã nghe tiếng động mạnh.
Tại khu vực sảnh nên đã chạy đến kiểm tra.
Và lúc này họ phát hiện một người đàn ông tử vong trên vũng máu nên đã báo với cơ quan công an.
Và công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường.
Trong lúc điều tra, họ phát hiện thêm thi thể của một trẻ nhỏ.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương nặng.
Các tuyến đường vào khu vực tòa nhà bị phong tỏa.
Thông tin vụ việc cũng như danh tính của các nạn nhân chưa được công bố.
Cơn mưa lớn trong đêm đã khiến bức tường đổ sập đè vào ba cháu nhỏ khi đang chơi khiến các nạn nhân tử vong.
vụ việc xảy ra
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng xã Ba Trại đã huy động lực lượng xuống hiện trường để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ tử vong ngay sau đêm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện cũng tổ chức đến thăm hỏi, chia sẻ với gia đình các nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn khiến lượng nước dồn về phần tường nhà, không có rãnh thoát nước khiến tường đổ sập gây tử vong cho các cháu.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân và hỗ trợ cho gia đình mỗi nạn nhân 25 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Bao Ly sinh năm 1984, quốc tịch Trung Quốc để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 1 năm 2024, đối tượng trên cùng với đồng bọn nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích để trộm cắp tài sản.
Vào ngày 26 tháng 1, Hoàng Bali và đồng bọn đã phát hiện một người phụ nữ trú tại tỉnh Bình Dương vừa đi ra từ một ngân hàng có cầm theo một túi ni lông, bên trong có 1,5 tỷ đồng.
Các đối tượng đã đi theo và nhân lúc người phụ nữ này sơ hở, các đối tượng đã đột nhập vào xe ô tô lấy trộm túi ni lông đựng số tiền 1,5 tỷ đồng và một nhẫn vàng.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác minh truy bắt được đối tượng Hoàng Bao Ly và tiếp tục truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Thấy nạn nhân là phó giám đốc công ty, gia đình có điều kiện nên bốn đối tượng bàn bạc bắt cóc để đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa trú tại tỉnh Đồng Tháp về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tạm giữ hình sự Lý Minh Chánh, Nguyễn Quốc Thanh trú tại thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Sau khi giả danh để liên hệ bị hại đến xem thiết kế nội thất cho căn nhà tại một khu dân cư ở Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công, bắt giữ, uy hiếp tinh thần, lấy hết tài sản rồi đưa người này lên xe ô tô.
Trở đến một căn nhà khác tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, tiếp tục giam giữ tại đây.
Sau đó thì các đối tượng sử dụng điện thoại của bị hại nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Lo sợ, gia đình nạn nhân đã chuyển cho chúng 44,5 triệu đồng.
Nhận được tin báo, ngày 12 tháng 5, cơ quan công an đã bắt được Nghĩa tại Vĩnh Long.
Khai thác nhanh thì lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục khống chế tên Nguyên, giải cứu an toàn cho bị hại.
Đến sáng ngày 13 tháng 5 thì công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Chánh và Thanh khi đang trên đường bỏ trốn.
Liên quan đến vụ việc xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai vào ngày 13 tháng 5, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố ra soát lại thông tin khám chữa bệnh của ba người liên quan đến vụ án này.
Trước đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh nhận được công văn của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Về việc yêu cầu cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan đến vụ án trên.
Do đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu cơ sở y tế trên địa bàn phối hợp rà soát.
Cung cấp thông tin tài liệu khám chữa bệnh của ba người gồm Lê Thanh Huyền Trang, sinh năm 1993.
Lê Thanh Kỳ Duyên sinh năm 1993, cùng từng ở các nơi như ấp 2, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và Vòng Kim Xuân, sinh năm 1900.
Từng ở ấp 2 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, ấp 2 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát, cung cấp thông tin khám chữa bệnh của ba đương sự trên cho Công an tỉnh Long An.
Cơ quan an điều tra công an tỉnh Bình Dương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Dương Thanh Thủy, chú thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo điều 203 Bộ luật Hình sự.
Kết quả điều tra xác định bị can Dương Thanh Thủy đã sử dụng căn cước công dân mua trên mạng xã hội.
Rồi đến Sở Kế hoạch và Đầu tư đăng ký thành lập 18 công ty với mục đích bán khống hóa đơn giá trị gia tăng.
Không hàng hóa kèm theo với tỷ lệ 3 năm tiền ghi trên hóa đơn chưa thuế.
Cho các công ty khác có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai hóa đơn đầu vào nhằm mục đích trốn thuế.
Gian lận thuế. Đến nay, Dương Thanh Thủy đã sử dụng các công ty trên bán hàng.
Hóa đơn giá trị gia tăng cho nhiều công ty khác nhau trên địa bàn các tỉnh Bình Dương.
Tp hcm, tỉnh Đồng Nai và thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Dương đề nghị các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp có liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ của Dương Thanh Thủy đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Địa chỉ số 681 Cách mạng tháng 8, phường Tránh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để phối hợp giải quyết vụ việc.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường Lào Cai.
Vừa kiểm tra thu giữ lô hàng hơn 500 máy và phụ kiện thuốc lá điện tử trên địa bàn phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Trước đó ngày 11 tháng 5 năm 2024, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp với đội cảnh sát kinh tế và đội quản lý thị trường số một.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai làm nhiệm vụ phát hiện chị Vương Thị Bích Ngọc.
chú huyện Bảo Thắng đang trao đổi mua bán thuốc lá điện tử.
Quá trình kiểm tra thu giữ của chị Ngọc một máy hút thuốc lá điện tử và một lọ tinh dầu.
Trong quá trình làm việc, chị Ngọc tự giác giao nộp 5 thùng chứa tinh dầu để sử dụng cho máy hút thuốc lá điện tử.
Máy hút thuốc lá điện tử và đầu hút dùng để thay thế cho máy hút thuốc lá điện tử.
Tín dụng đen có dấu hiệu xâm nhập vào học đường sẽ gây hậu quả nặng nề nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Trên địa bàn huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk, thời gian qua, lực lượng công an đã phối hợp với một số trường học.
Tăng cường tuyên truyền phòng chống tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Đầu năm 2024, Công an huyện Ea Ca đã.
Đã điều tra làm rõ hai vụ tín dụng đen và xử lý hai đối tượng, đó là Trần Huy Quốc và Bùi Đức Mạnh cùng ở huyện Ea Ca.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 8 năm 2023 đến đầu tháng 1 năm 2024.
Hai đối tượng này đã cho 26 em học sinh lớp 12 của ba trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Ea Kar.
Vay tiền với mức lãi suất cao cắt cổ từ 600% đến gần 10.000% và thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Mục đích của các em học sinh vay chỉ để tiêu xài cá nhân và nạp tiền vào các trò chơi online trên mạng.
Các đối tượng này nhắm vào đối tượng học sinh để đối tượng học sinh là dễ bị tác động và thường là còn đang học trên các cái nhà trường.
Cho nên cũng rất là sợ, không dám báo cáo nhà trường, không dám báo cáo gia đình vì ảnh hưởng đến cả kết quả học tập nữa.
Cho nên là dễ bị khống chế và dễ bị lợi dụng nhiều hơn.
Trước tình hình đó, thời gian qua, Công an huyện Ea Ca phối hợp với một số trường học trên địa bàn huyện.
Tăng cường tuyên truyền nhằm phòng chống vấn nạn tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Rất sợ là ví dụ như là cái làm mạnh tay quá thì nó có nói cái này.
Nhưng mà trước hết là động viên rồi giáo dục rồi phối hợp với gia đình để xem thử là nó tình hình như thế nó hay chưa.
Rồi mình phối hợp xử lý từ từ thôi.
Nhắc nhở động viên là chủ yếu, chứ nếu mà giờ mình làm lạnh tay rồi đưa ra trước cờ, trước trường thì cái đó rất là kỹ.
Xử lý nhẹ nhàng thế thì các em nó từ từ, nó có nhiều em nó tiến bộ rất là rõ ràng.
Nhà trường cũng đã quan tâm.
Các cái chủ đề về sinh hoạt ngoại khóa như là phòng chống bạo lực học đường.
Rồi là cập nhật thêm những cái thủ đoạn cũng như là hậu quả của tín dụng đen.
Để lồng ghép trong các cái chủ đề hoạt động ngoại khóa để giáo dục tốt hơn cái ý thức của học sinh.
Và coi trọng cái vấn đề là ngăn ngừa, giải pháp ngăn ngừa hơn là để dẫn đến những cái hậu quả để xử lý.
Thực hiện quy chế phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk về đảm bảo an ninh an toàn trong trường học.
Thời gian qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu ban giám hiệu các trường học trong tỉnh.
Cần có biện pháp để ngăn ngừa tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Khi mà Sở Giáo dục và Công an tỉnh đã ký kết các cái chương trình phối hợp.
Và các quy chế phối hợp để thực hiện việc đảm bảo an ninh, an toàn trong trường học với cái giai đoạn 23.
Ký kết các chương trình liên ngành, chỉ đạo phối hợp giữa nhà trường, các tổ chức chính trị xã hội địa phương.
Để nhằm thực hiện cái việc nắm thông tin, hướng dẫn rồi tuyên truyền cho các cháu để tránh cái tín dụng đen.
Thì trong đấy thì giao cho nhà trường và nhà trường phải có nhiệm vụ trách nhiệm giao cho phụ huynh học sinh.
Theo dõi về tâm lý, về sinh lý, về học lực cho các cháu trong cái giai đoạn này.
Để ngăn ngừa phòng chống vấn nạn tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an và các nhà trường.
Vẫn rất cần sự theo dõi, quản lý chặt chẽ từ phía gia đình đối với con em của mình.
Phần mềm phòng chống lừa đảo cho người dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Được Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đặt kế hoạch hoàn thành trong 6 tháng đầu năm 2024.
Phần mềm phòng chống lừa đảo cho người dân được chính thức giới thiệu tại hội thảo.
Phòng chống lừa đảo trên không gian mạng do Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tổ chức vào sáng nay, ngày 13 tháng 5.
Đây là ứng dụng cho điện thoại thông minh smartphone được cung cấp hoàn toàn miễn phí.
Hỗ trợ hai hệ điều hành phổ biến nhất hiện nay là Android và iOS.
Phần mềm được kỳ vọng sẽ trở thành công cụ hữu hiệu phát hiện các dấu hiệu lừa đảo trên mạng.
Đồng thời góp phần nâng cao kỹ năng an toàn cho người dùng.
Đây là dự án mang tính cộng đồng, phi lợi nhuận, không sử dụng ngân sách nhà nước.
Kinh phí được huy động từ nguồn tài trợ xã hội.
Theo các chuyên gia, việc triển khai giải pháp sử dụng ứng dụng chống lừa đảo.
Chính là dùng công nghệ để đấu lại công nghệ.
Người dùng có thể tránh được phần lớn các cuộc tấn công lừa đảo hiện nay.
Dự kiến phần mềm chống lừa đảo sẽ mở thử nghiệm diện hẹp beta trong tháng 6.
Và chính thức ra mắt vào tháng 7.
Ứng dụng được cung cấp miễn phí từ tháng 7 này.